Khi mình ở với đồng đội mình chỉ có lú hai mắt thôi, không có thấy nhau được, chỉ có nói cái hở cái miệng và cái lỗ mũi thôi, ngoài ra không thấy gì hết.
Nó bắt mình lần này kêu bằng nó quýnh, kêu bằng giờ nói chung là giờ trong người mình kêu bằng bệnh suốt đời không bao giờ hết.
Khó khăn nhiều hơn nam giới rất nhiều. Nhất là những ngày khó ở phụ nữ mà ở chiến hào công sự vành đai địa đạo rất là gian nan.
Có đôi khi đói khát, cực nhọc, rồi là bệnh tật đau yếu, nhưng chúng tôi đều có cái tâm huyết vượt qua.
Coi như tình yêu quê hương đất nước là trên hết.
Cuộc sống của các nữ du kích chủ yếu là ở trong địa đạo.
Họ sinh sống, chiến đấu và thậm chí là ngay cả học hành, huấn luyện cũng là trong lòng đất.
Đi không để lại dấu, nấu không để lại khói, mà nói cũng không được.
Để lại tiếng, đề phòng tuyệt đối sự xâm nhập của quân địch.
Điều quan trọng nhất của một người lính cách mạng đó là tư tưởng kiên định, vững vàng, một lòng trung thành với Đảng, với dân.
Lòng yêu nước vô bờ bến cùng ý chí kiên cường đã giúp họ vượt qua những sự tra tấn của địch.
Không bao giờ có cái tiếng than đó, tôi sợ ác liệt, tôi ngán chiến tranh, tôi sợ quá.
Nhưng mà tôi cứ nghe là chị em bây giờ vượt qua đói.
Vượt qua khổ, vượt qua ác liệt, phải vừa dùng sức mình để mà đánh địch.
Lấy giặc, lấy của giặc mình xài cho mình, mình lấy súng giặc mình đánh giặc.
Thì cái đó là tôi thấy tất cả các cái chị em đó rất là dũng cảm.
Trong suốt một cái chặng đường chiến đấu đó thì chúng tôi chiến đấu từ thành lập năm.
Công tác chiến đấu cho đến năm 75 là 10 năm.
Suốt 10 năm đó, tuổi trẻ chúng tôi cống hiến hết cho sự nghiệp cách mạng.
Cho cái cuộc giải phóng dân tộc.
Là trong cuộc chiến đấu đó hy sinh xương máu là chúng tôi xác định kỹ rõ ràng.
Chị em chúng tôi thường tâm đắc lẫn nhau.
Đất nước còn, ta không còn giận được.
Mà nước không còn, ta còn đó cũng như không.
Có nghĩa là ở đây chúng tôi đặt tình yêu quê hương đất nước lên trên tất cả.
So với cái tình yêu cá nhân của mình.
Vì vậy mà chúng tôi những người.
Nữ không bị bắt lính đóng quân.
Không bị là ai bắt buộc mình phải đi lính.
Nhưng mà vì cái tình yêu quê hương đất nước.
Khi mà đất nước mình bị kẻ thù xâm lược tàn phá.
Chúng tôi xác định rằng chỉ có con đường duy nhất là chúng ta phải cầm súng chiến đấu.
Mới giành độc lập tự do theo lời Bác Hồ đã dạy.
Là không có gì quý hơn độc lập tự do.
Mà khi chúng tôi á cầm cái súng trên tay xác định mình là người chiến sĩ.
Đã học qua 32 điều tâm niệm của quân giải phóng.
10 lời thề danh dự, 10 điều bảo mật và 12 điều kỷ luật chúng tôi đã thuộc.
Đã hiểu rằng con người mình không phải của riêng mình nữa mà của dân tộc.
Của quê hương, của đất nước.
Vì vậy mà suốt một cái chặng đường 10 năm ấy.
Chúng tôi đã hy sinh hết cái tuổi trẻ của mình.
Cống hiến cho sự nghiệp cách mạng cho đến ngày toàn thắng.
Trong lúc ấy, sau khi kết thúc cuộc chiến tranh thì chúng tôi 24.

Những chị còn lại thì cũng để lại cho quê hương của mình một phần máu thịt của mình.
Góp phần cho cuộc cách mạng giải phóng dân tộc.
Góp phần cho cuộc là cách mạng giải phóng quê hương.
Mà hôm nay trở về với cuộc sống đời thường.
Thì chúng tôi luôn luôn tưởng nhớ đến những người nằm xuống.
Cố gắng làm như thế nào?
Không đau lòng người còn sống và không tủi vong linh những người đã mất.
Ngày đất nước thống nhất.
Những người lính du kích trở về với cuộc sống yên bình bên gia đình, người thân.
Họ vẫn giữ liên lạc, thi thoảng ngồi với nhau.
Để cùng ôn lại những kỷ niệm, những ký ức của một thời tuổi trẻ.
Đội nữ du kích Củ Chi hôm nay đã thiếu vắng rất nhiều thành viên.
Người thì đã mãi mãi ra đi.
Gửi lại sương máu cho chiến trường, cho non sông.
Người thì may mắn còn sống.
Nhưng vết thương chiến tranh vẫn còn hằn lên trên thân thể.
Thế nhưng, có một điều không bao giờ thay đổi.
Đó là sự mạnh mẽ, khí chất kiên cường của người lính cách mạng.
Người phụ nữ du kích.
Vùng đất thép thành đồng.